Thưa quý vị, sau nhiều giờ dọn dẹp xà bần, huy động chó nghiệp vụ tham gia tìm kiếm.
Tuy nhiên, đến hơn 22 giờ đêm ngày hôm qua, 13 tháng 8, lực lượng chức năng tỉnh Ninh Thuận.
Vẫn chưa đưa được ba thi thể mắc kẹt trong vụ cháy tại căn nhà số 4/17A.
Đường Trần Quốc Thảo, phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm vào sáng cùng ngày. Ba người này là.
Phút sáng ngày 13 tháng 8, tại ngôi nhà trên kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng của gia đình, ông Đặng Đình Hùng sinh năm 1984 xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng. Vào thời điểm đó, bà Đặng Thị Vợ là vợ của ông Hùng cùng với hai người con nhỏ ở trong nhà thì bất ngờ ngọn lửa bùng phát kèm theo khói đen nghi ngút.
Lan nhanh ra ngôi nhà và xung quanh. Người dân đã phát hiện liền chi hô cứu nạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Thuận.
Trung đoàn Không quân 937, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhiều phương tiện khẩn trương có mặt tại hiện trường phun nước dập lửa, bắc thang.
Dùng kìm cộng lực cắt cửa sắt gác lửng phía trên để tiếp cận hiện trường.
Đồng thời phun nước từ các hướng nhà dân liền kề nhằm ngăn chặn ngọn lửa lan rộng. Tuy nhiên, do căn nhà ở kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng, thảm vải.
Nhựa là những vật liệu dễ bắt cháy và cháy lâu nên việc cứu hộ cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Phải đến 13 giờ cùng ngày ngọn lửa mới được dập tắt.
Lực lượng chức năng tỉnh Ninh Thuận quyết định sẽ tiếp tục công tác tìm kiếm vào sáng ngày hôm nay.